Thay vì mua bán trực tiếp, ngày nay ngày càng nhiều người ưa chuộng mua sắm online hơn.
Đó cũng là lý do để thương mại điện tử trở thành ngành học hấp dẫn trong thời gian gần đây.
Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đường tới tương lai kỳ này. Thưa quý vị, có thể nói thị trường kinh doanh theo phương thức hiện đại hay nền thương mại điện tử của Việt Nam đang phát triển mạnh mẽ. Đây là khẳng định của Bộ Công Thương trong một cuộc họp mới đây, dựa trên cơ sở đơn hàng điện tử của các doanh nghiệp đang ngày càng nhiều.
Theo dự đoán của Google, doanh thu thương mại điện tử Việt Nam năm 2025 sẽ đạt khoảng 8 tỷ đô la Mỹ.
Các doanh nghiệp trong và ngoài nước đều đang chuyển mình mạnh mẽ.
Những tín hiệu lạc quan ấy là cơ sở để thương mại điện tử trở thành một ngành học hấp dẫn.
Hứa hẹn nhiều cơ hội việc làm cho thị trường lao động.
Những năm gần đây, thương mại điện tử đã chứng minh được nó là phương thức mua bán của tương lai.
Sự ra đời và hoạt động mạnh mẽ của hàng loạt các công ty chuyên về thương mại điện tử như là một minh chứng cho điều này.
Không nằm ngoài sự phát triển của thế giới, thương mại điện tử tại Việt Nam nhanh chóng cho thấy sức sống của nó trong nền kinh tế.
Năm 2016, doanh thu thương mại điện tử đã đạt 5 tỷ đô la Mỹ, chiếm 3% tổng mức bán lẻ và doanh thu dịch vụ.
Điều đáng nói, bên cạnh việc thúc đẩy thương mại theo một phương thức mới.
Thương mại điện tử còn tạo ra rất nhiều các.
Công việc hứa hẹn và phù hợp với các lao động trẻ.
Với mức tăng trưởng 25% của thương mại điện tử Việt Nam trong những năm tới.
Thị trường lao động lĩnh vực thương mại điện tử sẽ ngày càng sôi động và nhộn nhịp.
Tôi đang rất phấn khích với thị trường thương mại điện tử không chỉ ở Việt Nam mà còn ở Đông Nam Á.
Tôi thấy được tiềm năng khi tỷ lệ truy cập Internet ngày càng cao và giá các thiết bị ngày càng giảm.
Tạo điều kiện cho người tiêu dùng tiếp cận với thương mại điện tử.
Đồng thời hiện nay, người tiêu dùng cũng muốn tìm hiểu những thông tin về thương hiệu sản phẩm.
Và những tiềm năng này mang đến cho họ cơ hội để tiếp xúc được với thương mại điện tử nhiều hơn.
chương trình tổng thể phát triển thương mại điện tử quốc gia giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Và cái quyết định số 1563 ban hành năm 2016 về kế hoạch tổng thể phát triển thương mại điện tử Việt Nam.
Giai đoạn 2016-2020, trong các cái quyết định của Thủ tướng thì có những nhóm những giải pháp.
Cụ thể để thúc đẩy phát triển thương mại điện tử như hỗ trợ doanh nghiệp địa phương.
Đào tạo nâng cao nhận thức, rồi là sửa đổi các văn bản chính sách.
Rồi là gần đây nhất thì có quyết định số 200 của Thủ tướng ngày 14 tháng 2 2017.
Trong lĩnh vực logistics. Và từ những cái chính sách như vậy đã thúc đẩy tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
để tạo ra những sản phẩm giải pháp mới cho thương mại điện tử
theo cục thương mại điện tử và công nghệ thông tin bộ công thương
Thương mại điện tử và Công nghệ thông tin, Bộ Công Thương.
Điện tử đang có bước phát triển rất nhanh nhờ hệ thống viễn thông phát triển vượt bậc.
Với khoảng 1/3 dân số Việt Nam truy cập internet.
Tỷ lệ website có tính năng đặt hàng trực tuyến là 58.
Trong đó tỷ lệ website có tỷ lệ thanh toán trực tuyến là 15.
Người Việt có tỷ lệ chi tiêu dùng cao, có thể chiếm tới 60 79% thu nhập.
Điều này chắc chắn sẽ tạo nên một sự đột biến trong thị trường kinh doanh bán lẻ.
Tại các khu vực kinh tế phát triển, nhất là thành thị.
Tuy nhiên, ngành thương mại điện tử Việt Nam lại đang đứng trước một vấn đề lớn.
Đó là sự thiếu hụt về nhân sự.
Cũng tương tự như rất nhiều công ty ứng dụng thương mại điện tử và hoạt động kinh doanh.
Mặc dù đưa ra mức lương hấp dẫn, nhưng công ty chúng tôi vẫn gặp rất nhiều khó khăn.
Trong việc tuyển đủ nhân sự cho bộ phận hoạt động kinh doanh trực tuyến của công ty.
Vấn đề này hiện là một trong những thách thức lớn nhất đối với các doanh nghiệp.
Các ứng dụng thương mại điện tử để phát triển kinh doanh.
Trên thực tế, các doanh nghiệp tìm kiếm ứng viên về thương mại điện tử đang tăng mạnh.
Vào Google gõ cụm từ nhân viên bán hàng online.
Chỉ trong vòng 0,14 giây sẽ hiện lên 18,3 triệu thông tin.
Cần tuyển nhân viên bán hàng trực tuyến của các doanh nghiệp.
Trên rất nhiều trang tìm việc trực tuyến như vietnamwork.com.
Tìmviệcnhanh com, job vn.

Các thông tin tìm kiếm về chuyên viên thương mại điện tử đăng tải khá nhiều.
Từ những đòi hỏi thực tế của thị trường lao động.
Việc đào tạo thương mại điện tử hiện đang là một nhiệm vụ có tính thời sự.
Và cấp thiết của các trường cao đẳng, đại học trong cả nước.
Đặc biệt là các trường có đào tạo ngành thương mại.
Theo Cục Thương mại Điện tử và Công nghệ Thông tin Bộ Công Thương.
Ước tính hiện có khoảng trên 90 trường đại học và cao đẳng.
Tham gia và đào tạo thương mại điện tử.
Như một môn học, một chuyên ngành hay một ngành.
Tỷ lệ sinh viên tốt nghiệp có nhu cầu tìm việc trong ngành thương mại điện tử.
Được ghi nhận tại một số trường đạt tới trên 90%.
Nguyễn Trung Hiếu sau khi hoàn thành kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Với số điểm xét tuyển đầu vào là 24,5 điểm.
Hiếu đã quyết định chọn ngành thương mại điện tử của Đại học Thương mại Hà.

Hiếu cũng thuộc một trong số những bạn trẻ có khả năng nắm bắt nhanh nhạy nhất những xu thế mới.
Tuy nhiên, trong đó phải kể đến thương mại điện tử.
Một cú click chuột, một món hàng như ý được giao đến tận tay.
Tiện lợi, nhanh chóng, không mất quá nhiều thời gian và công sức.
Tất cả những điểm cộng này đã tạo nên lực hấp dẫn quá lớn cho thị trường thương mại điện tử.
Đại học Thương mại là trường đại học đầu tiên trong cả nước mở chuyên ngành đào tạo thương mại điện tử.
Và luôn đi tiên phong trong lĩnh vực đào tạo mới mẻ này.
Việc thành lập khoa thương mại điện tử tại trường Đại học Thương mại.
Đã từng được đánh giá là một trong những sự kiện tiêu biểu của năm 2005 tại Việt Nam.
Từ chuyên ngành ban đầu đó, thương mại điện tử giờ đây đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo nâng lên thành ngành thương mại điện tử.
Đó chính là sự ghi nhận tầm quan trọng của thương mại điện tử đối với sự nghiệp phát triển đất nước.
Đồng thời khẳng định nhu cầu ngày càng cao của xã hội và doanh nghiệp với nguồn nhân lực thương mại điện tử tại Việt Nam.
Và hầu như có một cái gọi là giống như là một cái luật bất thành văn ở khoa thương mại điện tử ấy.
Hầu như là các em sinh viên từ năm thứ ba các em đã đi làm hết.
Đến năm thứ tư thì số lượng sinh viên có việc làm nó phải lên đến khoảng 7-80.
Tham gia ngày hội việc làm thì nó lại không phải là sinh viên của năm thứ tư nhiều giống như là chúng ta nghĩ là họ sắp tốt nghiệp rồi họ cần phải tham gia và để tìm kiếm việc làm.
Không phải thế.
Mà tham gia vào cái ngày hội việc làm ấy, của khoa ấy, thì chủ yếu là sinh viên của năm thứ hai, năm thứ ba và một ít sinh viên của năm thứ tư thôi.
Bởi vì làm sao? Bởi vì là các em sinh viên năm tư thì gần như là các em đã có việc làm.
Và với các em sinh viên của năm thứ hai, thứ ba thì là muốn tìm kiếm các công việc làm bán thời gian.
Cũng đồng thời để nâng cao cái kiến thức thực hành tại doanh nghiệp.
Những sinh viên khoa Thương mại Quốc tế khóa 57 của trường Đại học Kinh tế Quốc dân này.
Là khóa đầu tiên được hưởng thụ một chương trình đào tạo.
Với khá nhiều môn học có liên quan đến thương mại điện tử.
Rất nhiều sinh viên với điểm xét tuyển đầu vào khá cao đã tìm đến với khoa thương mại quốc tế.
Là để có thêm nhiều cơ hội tiếp cận với các môn học liên quan đến thương mại điện tử.
Đón đầu xu hướng mới với nhiều lợi thế trong tay.
Khi vào đây thì em đạt số điểm là 25 điểm.
Và em chọn cái ngành thương mại quốc tế của trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Là bởi vì là em thấy được cái tiềm năng của ngành thương mại điện.
Tử là đang có rất là tiềm năng.
Thứ hai là đây là một số ngành mà em rất khá là yêu thích và tìm hiểu từ trước đấy rồi.
Thế nên là em đã chọn và đăng ký cái ngành thương mại điện tử hiện tại.
Thực ra rất tiếc là cái thời mà em đăng ký thì lại chưa có cái chuyên ngành thương mại điện tử.
Mà lại chỉ có cái chuyên ngành thương mại quốc tế nó cũng có một phần liên quan đến thương mại điện tử.
Do vậy là em đã quyết định theo học cái ngành thương mại điện tử.
Thì khi mà đã học ở đây năm thứ ba rồi.
Thì em thấy là cái quyết định và lựa chọn của em là khá là đúng đắn.
Và em cảm thấy là cái con đường phía trước của em khá là rộng mở với cái quyết định của em hiện tại.
Khi mà em bắt đầu đăng ký thì chuyên ngành thương mại điện tử chưa được mở ra kinh tế quốc dân.
Thì đấy cũng là một cái mà em cảm thấy rất tiếc.
Tuy nhiên thì em có biết là đến năm nay thì chuyên ngành đã bắt đầu được mở.
Thì em nghĩ rằng đấy là một chuyên ngành sẽ rất hot trong năm nay.
Và chắc chắn rằng là nó sẽ là một cái gì đấy cơ hội cho những em sinh viên khóa mới.
Cũng như là thị trường việc làm sắp tới cũng rất là chào đón.
từ năm học hai nghìn mười tám
Năm 2018-2019, Đại học Kinh tế Quốc dân sẽ mở thêm ngành thương mại điện tử.
Nhằm đáp ứng nhu cầu biến đổi nhanh của nền kinh tế và cuộc cách mạng công nghiệp bốn.
Đặc biệt là nhu cầu về nhân lực cho nền kinh tế số.
Đại học Kinh tế Quốc dân thì ngành thương mại điện tử nó cũng sẽ có một số những cái điểm khác biệt.
So với các cái ngành thương mại điện tử đã được mở ở các trường đại học khác.
Ví dụ như là so với các khối ngành có liên quan đến kỹ thuật chẳng hạn.
Thì thương mại điện tử đối với trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Sẽ khai thác những cái thế mạnh của trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Trong những lĩnh vực như là kinh tế, quản lý và quản trị kinh doanh.
Đồng thời cũng sẽ ứng dụng công nghệ thông tin để giúp cho các bạn sinh viên khi ra trường.
Thì vừa có những kiến thức nền tảng về kinh tế, về quản lý, về quản trị kinh doanh.
Nhưng cũng sẽ có những kỹ năng cơ bản về công nghệ thông tin.
Để có thể hoàn toàn tự tin trong vấn đề như là lập trình các cái lập trình và xây dựng.
Các cái trang web về thương mại điện tử.
Gần như các công ty bây giờ.
Từ các công ty làm về sản xuất, thương mại đến dịch vụ.
Thì công ty nào họ cũng có ứng dụng công nghệ vào trong làm kinh doanh hết.
Và chúng tôi đào tạo cái ngành này cho các em thì cũng mong muốn là đáp ứng được.
Trong tất cả các lĩnh vực từ sản xuất cho đến dịch vụ cho đến thương mại.
Thế nên là cái phổ xin việc của các em nó rất là rộng.
Qua khảo sát của Hiệp hội Điện tử Việt Nam.
Cũng như Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số của Bộ Công Thương.
Thì nhu cầu về nhân lực thương mại điện tử ở Việt Nam trong vòng 5 năm tới.
Sẽ tăng trưởng ở mức 25% một năm.
Và như vậy, trong vòng 5 năm tới, chúng ta có thể phải đào tạo.
Trên 1 triệu nhân lực có trình độ cao để đáp ứng nhu cầu về thương mại điện tử ở Việt Nam.
Ở cả ba cấp độ là ứng dụng thương mại điện tử ở các doanh nghiệp.
Các sàn giao dịch thương mại điện tử và hệ thống tổ chức quản lý nhà nước.
Để chuyển từ một chính phủ hiện nay sang chính phủ điện tử.